Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày này, không ít người dân tạm quên đi bao bộn bề lo toan trong cuộc sống để thành kính cho ngày lễ Vu Lan báo hiếu.
Đó là sự lắng đọng của tâm hồn hướng thiện để hướng tới những giá trị tinh thần thiêng liêng của dân tộc.